Chiều ngày 2 tháng 10, thành phố Hà Nội tổ chức gặp mặt 50 đại biểu người dân tộc thiểu số.
Dự Đại hội đại biểu các dân tộc thiểu số thành phố Hà Nội lần thứ ba năm 2019.
Đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội dự buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải khẳng định.
Thủ đô Hà Nội là địa phương tập trung nhiều đồng bào dân tộc.
Do vậy, công tác dân tộc và chính sách dân tộc luôn được thành phố quan tâm thực hiện nghiêm túc.
Những năm qua, đồng bào dân tộc thiểu số có vai trò quan trọng.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố và địa phương.
Qua đó diện mạo của các vùng đồng bào dân tộc thiểu số đã có sự thay đổi.
Cơ sở hạ tầng, thiết chế văn hóa, y tế, giáo dục được quan tâm đầu tư.
Đời sống của người dân tộc thiểu số được cải thiện.
Đồng chí Hoàng Trung Hải cũng đánh giá cao các đại diện tiêu biểu tại buổi gặp mặt.
Là những tấm gương đóng góp trong lao động, sản xuất, chiến đấu, bảo tồn các giá trị truyền thống.
Bảo vệ an ninh chính trị, an toàn xã hội của thủ đô và các địa phương.